Chuyển sang thông tin mới nhất về dịch COVID-19 tại Trung Quốc.
Thưa quý vị, các hoạt động thương mại của Trung Quốc, nơi được coi là công xưởng thế giới.
Đang lao dốc nghiêm trọng vì cách chống dịch gắt gao và nhu cầu trên toàn cầu suy yếu.
Theo Nikkei Asian Review, tăng trưởng xuất khẩu của Trung Quốc sụt giảm trong tháng 4.
Do nhu cầu toàn cầu suy yếu, cùng với đó là việc Thượng Hải và các trung tâm công nghiệp khác.
Buộc phải đóng cửa để theo đuổi chiến lược Zero Covid.
Theo dữ liệu chính thức được công bố vào hôm 9 tháng 5, xuất khẩu của Trung Quốc tăng 3,7.
So với một năm trước, lên 273,6 tỷ đô la, giảm mạnh từ mức tăng 15,7% của tháng 3.
Trong khi đó nhập khẩu chỉ tăng 0,7% lên 222,5 tỷ đô la.
Con số này phản ánh nhu cầu suy yếu tại đất nước 1,4 tỷ dân.
Các doanh nghiệp và nhà đầu tư lo ngại chiến lược Zero Covid của Trung Quốc.
Sẽ làm gián đoạn hoạt động thương mại trong ngành công nghiệp ô tô.
Điện tử và những ngành công nghiệp khác trên toàn cầu.
Số ca nhiễm COVID-19 tại Trung Quốc tương đối thấp, nhưng việc nước này quyết liệt.
Theo đuổi chiến lược Zero COVID-19 đã khiến 25 triệu cư dân tại Thượng Hải mắc kẹt trong nhà.
Đến nay, các nhà chức trách đã nới lỏng kiểm soát đối với Thượng Hải.
Nhưng những hạn chế được thắt chặt tại thành phố Bắc Kinh và một số thành phố khác.
Trung Quốc chiếm khoảng 12% khối lượng thương mại toàn cầu.
Những yêu cầu chống dịch khiến các nhà máy và kho hàng ngừng hoạt động.
Hoạt động vận chuyển của xe tải bị gián đoạn, nhiều cảng biển ùn ứ.
Ban quản lý tại cảng Thượng Hải, cảng biển đông đúc nhất thế giới cho biết.
Cảng này vẫn hoạt động bình thường, tuy nhiên khối lượng hàng hóa mà cảng xử lý.
Mỗi ngày giảm 30% so với bình thường.
Một phần nguyên nhân là tình trạng thiếu tài xế xe tải chở hàng.
Trong ngắn hạn, tình trạng tắc nghẽn sẽ gây thiệt hại đáng kể cho thương mại toàn cầu.
Vốn đã lao dốc vào năm 2020 và phục hồi trong năm ngoái.
Về dài hạn, điều này có thể tái định hình chuỗi cung ứng toàn cầu.
Nhiều công ty tìm cách chuyển mạng lưới sản xuất về nước và các quốc gia lân cận.
Trong bối cảnh môi trường kinh doanh bất ổn.
Thêm vào đó, nhu cầu của người tiêu dùng Trung Quốc đối với hàng hóa nhập khẩu suy yếu.
Bởi cuộc trấn áp của chính quyền Bắc Kinh đối với ngành công nghiệp bất động sản.
Vốn đóng góp hơn 20% vào GDP và hàng triệu việc làm.
Cách chống dịch gắt gao của chính quyền Bắc Kinh cũng khiến nhiều người tiêu dùng Trung Quốc.
Không dám chi tiêu.
Nhu cầu tại Trung Quốc lao dốc có thể làm giảm nhập khẩu các loại hàng hóa.
Như dầu, quặng sắt và hàng tiêu dùng trên toàn cầu.
Giới quan sát cho rằng hoạt động sản xuất tại nền kinh tế lớn thứ hai thế giới.
Sẽ cải thiện trong tháng 5 sau khi số ca nhiễm mới trên cả nước giảm đi.
Nhưng tuần trước, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã nhấn mạnh.
Cam kết theo đuổi chiến lược Zero Covid.
Điều này có thể đè nặng lên hoạt động sản xuất, bán lẻ và thương mại.
tại đất nước một bốn tỷ dân